Chiều ngày 4 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 5.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí một số nội dung.
Liên quan đến hành vi trục lợi chính sách trong các vụ án nóng gần đây như vụ FLC, Tân Hoàng Minh, Việt Á, vụ án Cục lãnh sự.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên về kết quả điều tra một số vụ án, vụ việc.
Vừa được bổ sung vào diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi như vụ FLC, Tân Hoàng Minh hay Việt Á.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định, tất cả các bị can trong những vụ án trên đều vi phạm pháp luật hiện hành.
Và chắc chắn họ sẽ bị xử lý bằng pháp luật.
Có cái đặc điểm ở những cái bị can trong vụ án này thì rất nhiều trong số họ là cán bộ, đảng viên và lãnh đạo.
Và cái việc các cái bị can này phạm tội là vì do lợi dụng chính sách để trục lợi, lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Và vi phạm các quy định về đấu thầu và đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Thì các cái bị can là cán bộ đảng viên thì trước tiên là họ sẽ bị xử lý theo các quy định của Đảng.
Sau đó thì họ sẽ bị xử lý theo các cái quy định của pháp luật.
Còn thì như bạn hỏi về cái.
Dòng tiền thì đúng là dòng tiền là một cái yếu tố rất quan trọng để cơ quan điều tra từ đó tìm ra cái bản chất của vụ việc.
Thì cái vụ việc trong các vụ án này thì trong một số vụ án ấy, thì khi mà khám xét thì có những bị can ở trong ngăn kéo của họ có đến cả hơn 10 tỷ đồng.
Ví dụ như thế, hoặc là khi mà ở các cái ví dụ như Việt Á chẳng hạn thì họ rất nhiều tiền.
Như các bạn đã biết là Phan Quốc Việt khai là.
Kiếm lãi khoảng 4.000 tỷ thì rõ ràng là cái kênh đấy là để các cái nhà điều tra tìm ra.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, theo sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lực lượng công an đang tập trung hết sức để điều tra các vụ án sớm có kết quả.
Chứng minh cho là cái trục lợi chính sách ấy, thì ví dụ như là theo các cái cán bộ điều tra thì ví dụ mỗi một cái chuyến bay.
Combo hay giải cứu đấy thì trừ các chi phí đi.
Thì có thể cái số số.
Tiền lợi nhuận ra đến vài tỷ đồng một chuyến bay.
Thế mà các đồng chí biết là có hàng gần 2.000 chuyến bay.
Hay là vụ FLC đấy, thì kết quả điều tra ban đầu thì xác định là từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 10 tháng 1 năm.
Thì Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế mượn chứng minh thư nhân dân của 26 cá nhân, lập 20 doanh nghiệp, mở 450 tài khoản.
Tại 41 công ty chứng khoán để thực hiện các hành vi thao túng giá cổ phiếu nhằm tạo ra cung cầu giả tạo với 6 cái mã chứng khoán họ FLC và thu lợi bất chính thì ước tính ban đầu là 975 tỷ đồng, gây thiệt hại rất lớn, đặc biệt lớn cho các nhà đầu tư.
Thì hiện nay là cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận 557 đơn của các nhà đầu tư tố cáo cái hành vi thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết và đồng phạm.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, vụ Việt Á cũng là lợi dụng chính sách của Đảng, Chính phủ về sản xuất các chế phẩm y tế để cứu người bệnh, ngăn chặn dịch bệnh, hay chính sách về các chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam ở nước ngoài đều bị các cán bộ lợi.